Trong tối ngày 27 tháng 10, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết.
Có hai tàu của tỉnh này bị chìm khi di chuyển tránh bão số 9.
Khoảng 16 h 30 ngày 27 tháng 10, tàu cá BD 97469 TS của ông Võ Ngọc Đoan ở xã Hoài Hải, Hoài Nhơn, Bình Định.
Làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Trên tàu có tổng cộng 14 lao động bị chìm khi đang chạy tránh trú bão số 9 vào lúc 16 h 30 ngày 27 tháng 10.
Và ngay trong đêm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo công tác ứng phó bão và tìm kiếm các tàu mất tích qua điện thoại.